Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, để ứng phó với tình hình thời tiết cực đoan.
Thiếu nước khô hạn cục bộ có khả năng xảy ra vào năm 2019, giải pháp hiệu quả nhất hiện nay.
Là sử dụng nước tiết kiệm, chống thất thoát nước trong sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp.
Tỉnh Phú Yên có 317 công trình thủy lợi phục vụ sản xuất nông nghiệp. Tuy nhiên.
Hiện tổng năng lực tưới của các công trình thủy lợi chỉ bảo đảm cho khoảng 53% số diện tích đất canh tác.
Chủ yếu tưới cho cây lúa và một số ít diện tích rau màu, cây công nghiệp các loại. Vì vậy.
Trong gieo xạ lúa, cần lên lịch thời vụ kịp thời, thống nhất cho từng khu sử dụng nước.
Tránh tình trạng gieo xạ tùy tiện, gây khó khăn trong việc điều hành tưới, phân phối nước theo kế hoạch.
Đồng thời có định hướng chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Sử dụng giống cây trồng phù hợp với điều kiện nguồn nước ở từng khu vực.